Là cửa ngõ biên giới với nhiều cửa khẩu và đường mòn, lối tắt qua Trung Quốc, nhiều năm qua, Lạng Sơn luôn được đánh giá là điểm nóng về tội phạm mua bán người, đặc biệt là tình trạng mua bán trẻ em diễn ra ngày càng phức tạp. Trước tình hình diễn biến phức tạp của loại tội.
Là các thiếu nữ mới lớn với chiêu bài vờ yêu rồi bán, nạn nhân mà chúng hướng tới còn có những trẻ sơ sinh, trẻ em sinh sống trong gia đình có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, cha mẹ thường đi làm ăn xa, ít hiểu biết.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Bích Liễu về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Thì theo sự thỏa thuận ban đầu thì Nhi bảo tôi về Sài Gòn giúp Nhi ôm đứa bé đi sang Phúc Kiến đó, bên Trung Quốc. Thì Nhi bảo là cái tiền mà xe tôi đi về với đi qua là tự tôi bỏ ra, xong thì Nhi sẽ trả cho tôi là 6.000 tiền xe đó, với thêm 8.000 tiền công của tôi nữa là tổng cộng 14.000.
Bên cạnh đẩy mạnh đấu tranh quyết liệt với các đối tượng có hành vi mua bán người, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhất là thủ đoạn của các đối tượng để người dân nâng cao cảnh giác với các thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, không để phụ nữ và trẻ em hay bất cứ ai trong cộng đồng trở thành nạn nhân của nạn mua bán người.